Với tinh thần say mê sáng tạo cùng bản chất cần cù chịu khó, một người nông dân chỉ mới học hết lớp 5 đã thành công trong việc chế tạo ra máy thu hoạch và băm rắc mía áp dụng trên vùng đất Phú Yên.
Chiếc máy này đã góp phần đáng kể vào việc đẩy mạnh cơ giới hóa trong sản xuất nông nghiệp, nâng cao đời sống người nông dân.
Sau 10 năm ấp ủ, vừa qua, anh nông dân Phi Anh Đệ ở xã Sơn Nguyên, huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên đã cho ra đời chiếc máy liên hợp thu hoạch mía với nhiều tiện ích.
Điểm ưu việt của chiếc máy thu hoạch mía này là có thể hoạt động trong điều kiện diện tích đất trồng mía của người dân nhỏ lẻ, địa hình phức tạp.
Một giờ máy có thể thu hoạch được 60 tấn mía, tương đương với 20 công lao động.
Bên cạnh đó, các chi tiết của máy cũng được dễ dàng sửa chữa, lắp đặt với chi phí thấp.
Chứ không như những chiếc máy được nhập từ nước ngoài. Cái đây là ý tưởng tôi từ 10 năm trước à. Chứ mà cái điều kiện nó khó khăn chưa cho phép mình cứ lấy ngắn nuôi dài.
Với người dân trồng mía ở tỉnh Phú Yên, việc thuê mướn nhân công khi vào mùa thu hoạch thường rất khó khăn với chi phí cao.
Chính vì vậy, khi có chiếc máy này, việc thu hoạch mía sẽ thuận tiện rất nhiều. Dân công lao động phổ thông là tương đối bị hiếm, vì hiện nay người ta đã đi làm nhiều vùng ở thành phố Hồ Chí Minh rồi làm nhiều nơi.
Cho nên là người trực tiếp lao động là rất hiếm.
Cho nên hiện nay là có anh Thành.
Đạt là người cơ khí ở đây.
Cũng luôn luôn tìm kiếm và sáng chế những cái gì công cụ để đưa vào sản xuất để phục vụ cây mía.
Cho nên chúng tôi cũng rất vui mừng.
Việc dọn đường lưu thửa thì chúng tôi chưa thực hiện được.
Nhưng mà một số bà con đã góp sức làm ăn với nhau.
Đã liên kết lại với nhau cho nên cái việc này là ứng dụng.
Đối với cái phần mà máy móc thiết bị mà chỗ anh Đệ là phát minh như thế, ứng dụng như thế.
Trên đơn vị chúng tôi nghĩ rằng là thực hiện rất tốt.
Và đáp ứng được, sẽ đáp ứng được yêu cầu của bà con.
Máy thu hoạch mía do anh Phi Anh Đệ chế tạo.
Được kỳ vọng sẽ làm thay đổi tập quán sản xuất thủ công.
Làm giảm chi phí và tăng lợi nhuận cho người trồng mía Phú Yên.
Chính quyền các cấp và các bộ ngành cần khuyến khích tạo điều kiện hỗ trợ.
Để các sản phẩm cơ khí của anh Đệ có thể được ứng dụng rộng rãi.